Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất tại Thượng Hải, Trung Quốc từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 11. Hội chợ do Bộ Thương mại Trung Quốc phối hợp với Ủy ban Thương mại Thượng Hải chủ trì. Chính phủ Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam nên đã chọn Việt Nam là một trong 12 quốc gia danh dự cho kỳ.
Hội chợ lần đầu tiên. Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc 2018 là dịp quảng bá thương hiệu, hình ảnh doanh nghiệp Việt Nam tới Trung Quốc và các nước trên thế giới nhằm thu hút đầu tư nước ngoài, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm thị trường, mở rộng kinh doanh. Đối với Việt Nam, trong vai trò là cửa ngõ của ASEAN, trong quá trình thực
hội trợ do bộ thương mại trung quốc phối hợp với ủy ban thương mại trung quốc phối hợp với ủy ban thương mại trung quốc